Tình trạng xâm nhập mặn mùa khô năm 2019-2020 ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
được đánh giá đang ở mức nghiêm trọng nhất trong lịch sử.
Tuy nhiên thì mức độ gây thiệt hại đến sản xuất nông nghiệp và dân sinh được giảm thiểu đáng kể.
Đặc biệt là sản xuất nông nghiệp.
Đó là kết luận được đưa ra trong buổi làm việc của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Với tỉnh Long An vào ngày hôm nay.
Xâm nhập mặn năm 2019-2020 đã ảnh hưởng đến 10 trên 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Ranh giới độ mặn 4 gram một lít đã làm 42,5 diện tích tự nhiên của toàn vùng bị ảnh hưởng.
Tương đương gần 1,7 triệu hectare.
Đối với vụ đông xuân 2019-2020, ở đồng bằng sông Cửu Long bị ảnh hưởng của hạn xâm nhập mặn.
Với tổng diện tích khoảng 42 ha, trong đó có 26 ha thiệt hại mất trắng.
Hạn và xâm nhập mặn đã làm trên 6 hectare cây ăn trái.
Và hơn 200 hectare cây màu tại các tỉnh bị thiếu nước tưới, giảm năng suất.
Trong đó có khoảng 355 hectare cây ăn trái và hơn 500 hectare bị thiệt hại mất trắng.
Nuôi trồng thủy sản tại Bến Tre, Tiền Giang, Kiên Giang, Bạc Liêu và Cà Mau cũng bị thiệt hại gần 9.000 ha.
Hạn xâm nhập mặn cũng đã làm cho khoảng 96 hộ, tương đương khoảng 430 nhân khẩu.
đang sinh sống tập trung tại 7 tỉnh ven biển thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Ngoài ra, hạn xâm nhập mặn làm nguồn nước ngầm suy giảm, mực nước trên các kênh trục xuống thấp.
Nhiều tuyến canh rạch khô cạn dẫn đến tình trạng sạt lở bờ canh, đường giao thông và nhà dân.
Đê bao và đường nông thôn ven sông, sụt lún đê biển Tây tại đoạn Đá Bạc, kênh Mới, tỉnh Cà Mau.
Với tổng chiều dài 240 m và còn hơn 4 mét đang có nguy cơ tiếp tục sụt lún.
Mặc dù vậy, đây lại là những thiệt hại không ở mức quá nghiêm trọng.
Do sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị và nhân dân cùng chung tay phòng chống hạn mặn.